Theo người phát ngôn của Liên Hợp Quốc, tối qua quân đội Israel đã thông báo với Liên Hợp Quốc.
Về việc yêu cầu 1,1 triệu người Palestine tại Gaza phải di rời đến khu vực phía nam của vùng lãnh thổ này trong vòng 24 giờ.
Theo người phát ngôn trên, yêu cầu của quân đội Israel cũng được áp dụng với toàn bộ nhân viên của Liên Hợp Quốc.
Những người đang tạm trú trong các cơ sở của Liên Hợp Quốc.
Trong tuyên bố, Liên Hợp Quốc đề nghị Israel hủy yêu cầu này bởi hoạt động di rời chắc chắn sẽ dẫn đến hậu quả nhân đạo nghiêm trọng.
Động thái trên diễn ra trong bối cảnh Israel đang triển khai loạt xe tăng gần biên giới Gaza và tiến hành không kích vào khu vực này.
Trong khi đó, sau khi Israel đưa ra yêu cầu 1,1 triệu dân ở miền Bắc Gaza sơ tán trong vòng 24 giờ.
Phong trào Hồi giáo Hamas đã kêu gọi người Palestine ở lại, phớt lờ lệnh trên.
Theo Bộ Y tế Palestine, thương vong trong các cuộc không kích của Israel nhằm vào dải Gaza và khu bờ Tây bị chiếm đóng.
Đã tăng lên gần 1.570 người thiệt mạng và hơn 7.200 người bị thương.